Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nghe báo cáo và chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng đánh giá cao tỉnh Bình Thuận.
Đã nhanh chóng triển khai các lực lượng tổ chức cứu nạn cứu hộ, xác minh nhân thân lai lịch của người bị nạn.
Tổ chức điều tiết phân luồng điều hòa giao thông không để xảy ra ùn tắc kéo dài trên quốc lộ 1A.
Đoàn công tác đề nghị trước mắt Bình Thuận cần tăng cường lực lượng tuần tra, kiểm soát giao thông trên các đoạn.
Tuyến, vị trí dễ có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Tỉnh Bình Thuận nên bố trí lắp đặt các camera giám sát, lắp đặt thêm hệ thống chiếu sáng.
Tại những khu vực đoạn đường tiềm ẩn nguy cơ cao.
Đề nghị cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Thuận khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.